Chiếm đoạt tài sản, đối tượng Mai Văn Hướng, hộ khẩu thường trú ở Hà Nội, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra làm rõ. Theo kết quả điều tra ban đầu, Mai Văn Hướng hành nghề rửa xe và bán hàng tại khu vực bến xe miền Đông. Khoảng giữa tháng 1 năm 2020, Hướng nói với anh Phạm Thành Nhi là mình có mối quan hệ quen biết, có thể giúp cho người thân của anh Nhi được hưởng án treo, nhưng anh Nhi phải đưa cho Hướng 300 triệu đồng.
Ngay sau khi thỏa thuận xong, anh Nhi đưa cho Hướng 100 triệu đồng, hẹn đến trước ngày tòa án đưa vụ án ra xét xử sẽ đưa tiếp 100 triệu đồng.
Và sẽ đưa nốt số tiền còn lại sau khi tòa tuyên án người thân của anh Nhi được hưởng án treo.
Đến ngày 4 tháng 3 năm 2020, Hướng liên hệ thúc giục anh Nhi tiếp tục đưa tiền cho mình nên anh Nhi nghi ngờ và báo cho lực lượng công an.
Công an thị xã Thuận An đã bắt quả tang Hướng đang nhận 30 triệu đồng từ anh Nhi.
Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Nguyễn Hoàng Anh và Lê Thế Danh cùng trú tại thị xã Cửa Lò đã bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Được biết cả hai đối tượng đều nghiện ma túy và có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có hai đối tượng thường xuyên thực hiện hành vi cướp giật điện thoại của người đi đường.
Trên địa bàn thành phố Vinh. Ngày 5 tháng 3 năm 2020, lực lượng chức năng đã xác định và bắt được hai đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện 13 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Tổng giá trị tài sản các đối tượng này đã cướp được lên đến gần 100 triệu đồng.
Quá trình gây án, các đối tượng đeo khẩu trang, thường xuyên thay biển số xe giả hoặc che mở biển số để nhằm trốn tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an.
Phối hợp với công an phường Thượng Đình, đội quản lý thị trường số 12 vừa kiểm tra tại một địa điểm tập kết ở tòa nhà R1B1 Royal City.
Và bắt giữ một số lượng lớn máy đo nhiệt kế điện tử có nguồn gốc từ Ba Lan, không chứng minh được giấy tờ hợp pháp.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 11 thùng cắt tông bên trong chứa 454 chiếc nhiệt kế điện tử sử dụng tia hồng ngoại với tổng giá trị là khoảng 700 triệu đồng.
Đối tượng đã nhập máy đo nhiệt kế điện tử có nguồn gốc từ Ba Lan về.
Sau đó giao bán trên mạng xã hội cho khách hàng có nhu cầu với giá khoảng 1.500.000 đồng một chiếc.
Qua quá trình kiểm tra, chủ lô hàng đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đội quản lý thị trường số 12 đã tiến hành thu giữ toàn bộ lô hàng trên để tiếp tục điều tra và tiến hành xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Một vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và xe máy cày đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 13.
Đoạn qua ấp 3, thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, khiến hai người tử vong và một người bị thương nặng.
Vào thời điểm trên, tài xế Nguyễn Thanh Tuấn quê ở Vĩnh Long điều khiển xe tải lưu thông trên quốc lộ 13.
Đến đoạn ấp 3 thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, do trời tối bị hạn chế tầm nhìn.
Nên đã tông vào đuôi xe máy cày chưa rõ người điều khiển chở đầy củ mì đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông quá mạnh khiến chiếc xe tải nát phần đầu.
Ông Cao Văn Lem là chủ hàng và ông Lê Huy Hoàng, cả hai cùng quê ở Đồng Tháp, ngồi trên xe tải tử vong tại chỗ.
Tài xế Tuấn bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Chiều nay, một vụ cháy lớn xảy ra tại công ty cổ phần FSC Việt Nam, nhà máy sản xuất ván MDF.
Thuộc khu công nghiệp Nam Đồng Phú ở xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa bao trùm một phần kho hóa chất của công ty, gây ra nhiều tiếng nổ lớn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h 15 phút chiều cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng phát mạnh.
Tại kho hóa chất phía sau công ty rồi lan ra một phần vườn cao su của người dân.
Diện tích cháy rộng khoảng 200 m hai gây ra nhiều tiếng nổ lớn. Để báo em.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước.
Đã nhanh chóng triển khai đội hình tiếp cận ngọn lửa, không cho lan rộng ra toàn bộ kho phía trước.
Đến khoảng 16 h 50 phút chiều cùng ngày, ngọn lửa tạm thời được khống chế.
Các khu vực xung quanh đám cháy cũng được cách ly, đảm bảo an toàn, tránh cháy lan. Thông tin.
đến khoảng mười sáu h năm mươi phút chiều cùng ngày ngọn lửa tạm thời được khống chế